Thưa quý vị, đàm phán Paris là câu chuyện kỳ lạ về cuộc đối đầu giữa hai nền ngoại giao khác biệt.
Về văn hóa và truyền thống giữa một siêu cường mạnh nhất thế giới với Việt Nam, một quốc gia phương Đông bé nhỏ.
Và ngày 13 tháng 5 năm 1968, thì phiên họp thứ nhất của hội nghị bàn về vấn đề chiến tranh tại Việt Nam.
Tức là Hội nghị Paris được tổ chức tại thủ đô Paris của nước Pháp.
Ngày hôm nay ngày 13 tháng 5 năm 2020, truyền hình nhân dân mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những diễn biến.
Cũng như là kết cục của cuộc đối đầu lịch sử trên bàn ngoại giao.
Sau những thất bại liên tiếp trên chiến trường miền Nam Việt Nam, để trấn an dư luận trong nước,
Tháng 3 năm 1968, chính phủ Mỹ quyết định ngồi vào bàn đàm phán với Việt Nam.
Ngay sau đó, những vấn đề như địa điểm diễn ra hội nghị, thành phần tham gia.
Thậm chí là hình thù của bàn ngồi đàm phán được bàn đến với những tranh luận nảy lửa mới đi đến thống nhất.
Cho đến ngày 13 tháng 5 năm 1968, phiên họp thứ nhất của Hội nghị bàn về vấn đề chiến tranh tại Việt Nam.
Mới được tổ chức tại Paris.
Cái lập trường của hai bên là hoàn toàn đối lập với nhau như nước với lửa thôi.
Mỹ thì nó nói là cuộc chiến tranh này nổ ra là do miền Bắc xâm lược miền Nam.
Phá cái giới tuyến quân sự, đưa quân vào miền Nam.
Thế còn mình thì nói rõ cái quan điểm là đấu tranh.
Ở đây là cái cuộc chiến tranh này là cuộc chiến tranh chính là do Mỹ gây ra.
Cho nên là cuộc đấu tranh này về mặt cái lý thì nó cũng rất là.
Là.
Găng.
Cho nên cuộc họp nghị là họp từ tháng Giêng mà cho tới tháng 5, tháng 6 gì đấy thì là cũng còn tranh luận về cái chuyện đó rất nhiều.
Cuộc hòa đàm diễn ra căng thẳng, đã có lúc bế tắc phải dừng lại.
Rồi lại tiếp tục, từ năm 1968 đến năm 1972, hàng trăm cuộc gặp công khai cho đến riêng tư giữa các bên liên quan đã được tổ chức.
Thế nhưng tất cả vẫn đi vào ngõ cụt. Hòa bình cho Việt Nam tưởng như là điều không thể đạt được.

Năm 1972, sức ép của dư luận trong nước và quốc tế đã quá lớn.
Chính phủ Mỹ quyết định đi một nước cờ táo bạo, mở cuộc tấn công bằng B-52 vào thủ đô Hà Nội.
Thế nhưng tất cả đều đã nằm trong sự tính toán của Đảng ta.
Trận không kích này của địch đã hoàn toàn thất bại trước sự anh dũng, quả cảm của dân và quân miền Bắc.
Phải nói trong 12 ngày đêm rất căng thẳng.
Phải nói cả thế giới hồi hộp.
Mà chúng tôi ở trên bàn đàm phán cũng rất hồi hộp.
Thế nhưng mà chúng ta đã thắng.
Không những là thắng về quân sự mà chúng ta phải thắng kể cả về chính trị ngoại giao.
Do đó mà buộc lòng cuối cùng chính quyền Nixon phải chấp nhận cái văn bản mà Hiệp định Paris mà do ta đưa ra.
Ngày 27 tháng 1 năm 1973, sau 5 năm vừa đánh vừa đàm, Hiệp định Paris về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam đã được chính thức ký kết.
Mỹ cuốn cờ rút khỏi miền Nam.
Từ đây, tương lai về một nền hòa bình, độc lập của Việt Nam đã sáng tỏ hơn bao giờ hết.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, không gì có thể cản trở một dân tộc Việt Nam, một đất nước Việt Nam thống nhất và trường tồn.